Trong một nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo khẩn cấp ở khu vực dải Gaza.
Mỹ và Anh thông báo sẽ cung cấp viện trợ nhân đạo bổ sung cho người dân chịu ảnh hưởng.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết nước này và Israel đã nhất trí xây dựng kế hoạch cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân ở dải Gaza.
Kế hoạch này nhằm tạo điều kiện để viện trợ nhân đạo của các tổ chức đa phương và các nước tài trợ đến được với người dân ở dải Gaza.
Song, người đứng đầu ngành ngoại giao Mỹ không cung cấp chi tiết về kế hoạch nói trên.
Dự kiến Tổng thống Mỹ Biden sẽ có các cuộc đàm phán chuyên sâu với Quốc hội Mỹ trong tuần này.
Về sự cần thiết phê duyệt gói viện trợ vũ khí mới trị giá hơn 2 tỷ đô la Mỹ cho Israel và Ukraine.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ dự luật sẽ được thông qua như thế nào khi Quốc hội đang không có chủ tịch Hạ viện.
Cùng ngày 16 tháng 10, Thủ tướng Anh thông báo Anh sẽ viện trợ thêm 10 triệu bảng Anh.
Tương đương với khoảng 12 triệu đô la Mỹ cho người dân Palestine đang đối mặt với cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU sẽ triển khai một hành lang hàng không nhân đạo đến Gaza.
Thông qua Ai Cập với các chuyến bay đầu tiên dự kiến trong tuần này.
Trước đó cùng ngày, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo nước, điện và nhiên liệu ở dải Gaza.
Hiện chỉ còn đủ dùng trong vòng 24 giờ.
Theo Liên Hợp Quốc, kể từ khi xung đột bùng phát giữa Israel và lực lượng Hamas từ ngày 7 tháng 10,
Đã có hơn 1 triệu người dân Palestine buộc phải sơ tán khỏi khu vực phía bắc dải Gaza.
Trong khi khoảng 500.000 người dân Israel sinh sống gần dải Gaza đã đi sơ tán.
để tới những nơi an toàn hơn trong phạm vi lãnh thổ Israel.